Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, không còn hợp đồng lao động theo thời vụ.
Đây là một trong những điểm mới nổi bật được quy định tại Bộ Luật Lao động 2015.
Và với quy định mới này thì quyền lợi của người lao động cũng ít bị ảnh hưởng so với người sử dụng lao động.
Theo quy định tại Điều 20 Bộ Luật Lao động năm 2019, hợp đồng lao động phải được giao kết bằng một trong các loại.
Hợp đồng lao động không được xác định thời hạn là loại hợp đồng mà hai bên không xác định thời hạn.
Thời điểm chấm dứt hiệu lực của hợp đồng.
Hợp đồng lao động xác định thời hạn là loại hợp đồng mà hai bên xác định thời hạn.
Thời điểm chấm dứt hiệu lực của hợp đồng trong thời gian không quá 36 tháng kể từ thời điểm hợp đồng có hiệu lực.
Như vậy, so với quy định hiện hành tại Bộ Luật Lao động năm 2012 thì sẽ không còn hợp đồng lao động theo mùa vụ.
Mọi quan hệ lao động đối với công việc dưới 36 tháng đều được ký hợp đồng lao động xác định thời hạn.
Kể cả những công việc chỉ thực hiện trong một vài tháng.